Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai tại Bắc Bộ vẫn phổ biến mức nhiệt giao động ở mức là 16 đến 24 độ.
Sau đó từ đêm mai thì khối không khí lạnh được tăng cường mạnh hơn và lệch về phía đông.
Vì thế nó sẽ tiếp tục mang đến mưa phùn cho các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Cùng với đó là sương mù khiến cho tầm nhìn giảm thấp.
Gây khó khăn cho việc tham gia giao thông của người dân cũng như là các sinh hoạt thường ngày.
Cùng với đó nền nhiệt độ sẽ giảm mạnh hơn, trời rét, có nơi rét đậm rét hại.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Vẫn phổ biến tạnh giáo với mức nhiệt độ trưa chiều là từ 25 đến 28 độ.
Sau đó từ đêm mai nền nhiệt độ cũng giảm mạnh do tác động của không khí lạnh tăng cường.
Mức nhiệt trưa chiều mai ở mức là từ 20 đến 23 độ, trời rét, có nơi rét đậm rét hại.
Các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh từ đêm mai cũng có mưa rải rác, trời chuyển rét.
Vùng núi có khả năng xảy ra rét đậm, có nơi rét hại.
Còn các tỉnh từ Quảng Bình cho đến khu vực.
Thừa Thiên Huế chịu tác động của không khí lạnh ít hơn nên mức nhiệt có giảm nhưng không quá nhiều.
Trời chỉ rét về đêm và sáng.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận, thời tiết khá ổn định, ít mưa.
Riêng phía bắc của khu vực này có khả năng có mưa rào rải rác, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở mức là từ 29 đến 32 độ, có nơi vượt ngưỡng 32 độ.
Các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn duy trì kiểu thời tiết là tạnh ráo, không có mưa.
Ban ngày nắng nhiều nên nhiệt độ có xu hướng tăng hơn.
Dự báo ở Tây Nguyên, nhiệt độ trong khoảng là từ 16 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Ở Nam Bộ, nhiệt độ trong hôm nay cũng như thời đoạn 3 ngày tới phổ biến không mưa.
Ban ngày có nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở mức là từ 32 đến 35 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nơi có nắng nóng với mức nhiệt.